Năng xảy ra tình trạng lũ quét và sạt lở đất. Nắng nóng vẫn còn dai dẳng ở các tỉnh miền Trung và chưa hết hẳn.
Trong ngày hôm nay, từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Ngãi tiếp tục xảy ra nắng nóng trên diện rộng.
Với mức nhiệt cao từ 35 đến 36 độ.
Còn ở các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận không còn nắng nóng nữa.
Nhiệt độ trong ngày hôm nay dao động trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Đến chiều và tối, ở vùng núi các tỉnh như Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Thừa Thiên Huế hay Đà Nẵng.
Đều có khả năng xuất hiện mưa rông nhiệt.
Đây cũng là dấu hiệu cho thấy khả năng trong vài ba ngày nữa, nắng nóng ở miền Trung có thể sẽ chấm dứt.
Còn tại Nam Bộ và Tây Nguyên, với đà gia tăng của cường độ gió mùa Tây Nam thì mưa sẽ xuất hiện sớm.
Ở khu vực Nam Bộ mưa sẽ xảy ra trước 13 giờ, Tây Nguyên mưa xảy ra trước 15 giờ chiều.
Trong đó, phần phía nam của Tây Nguyên, miền Đông Nam Bộ cũng như các tỉnh biên giới Tây Nam.
Vẫn là những vùng có khả năng xảy ra mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Nền nhiệt trong ngày hôm nay ở Nam Bộ và Tây Nguyên sẽ không cao. Tây Nguyên phổ biến trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Còn ở Nam Bộ sẽ trong khoảng từ 31 đến 33 độ.
Trên biển ở khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau.
Cà Mau đến Kiên Giang trong đêm nay và ngày mai đều có mưa rông.
Còn ở khu vực phía Bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa chưa có mưa rông, tầm nhìn xa vẫn duy trì trên 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.